Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức lễ tuyên thệ cho 130 chiến sĩ mới năm 2000.
Tại đại đội huấn luyện thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Sau 3 tháng huấn luyện, đơn vị đã hoàn thành nội dung chương trình huấn luyện chính trị, quân sự, hậu cần, kỹ thuật cho chiến sĩ mới.
Đúng theo quy định của Bộ Quốc phòng và bảo đảm an toàn tuyệt đối về người, vũ khí trang bị.
Kết quả kiểm tra các nội dung, 100% chiến sĩ đạt yêu cầu, trong đó có 75,6% khá giỏi.
Sau lễ tuyên thệ, các chiến sĩ mới sẽ tiếp tục được huấn luyện chuyên ngành về pháp luật.
Nghiệp vụ công tác biên phòng trong thời gian 45 ngày.
Đây chính là hành trang của người chiến sĩ mang quân hàm xanh khi kết thúc khóa huấn luyện về đơn vị mới.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.